Đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4, cả thế giới chấn động trước cuộc tấn công quy mô lớn của Iran.
Với hơn 300 tên lửa và máy bay không người lái UAV nhằm vào lãnh thổ Israel.
Tổng tham mưu trưởng Iran, tướng Bagheri cho biết, quân đội nước này đã tấn công một trung tâm tình báo lớn của Israel.
Ở khu vực biên giới Syria-Israel và căn cứ không quân Nevatim.
Cả hai mục tiêu bị thiệt hại nghiêm trọng.
Trong khi đó, các phương tiện truyền thông khác của Iran cho rằng khoảng 50% số tên lửa của họ đã bắn trúng mục tiêu.
Theo Mỹ và Israel, Iran đã phóng 185 UAV, 36 tên lửa hành trình và 110 tên lửa đạn đạo.
99% trong số đó đã bị đánh chặn.
Chỉ một số ít tên lửa có thể tấn công các căn cứ quân sự của Israel, nhưng thiệt hại không đáng kể.
Rõ ràng, hai bên có quan điểm khác nhau về số lượng vũ khí được sử dụng cũng như hiệu quả của các cuộc tấn công.
Sau đó đáp trả của Iran vào Israel, xuất hiện nhận định.
Tehran vẫn chưa bung hết sức và còn giữ lại át chủ bài để đề phòng chiến sự leo thang.
Tasnim, hãng thông tấn chính thức của Iran có liên kết với lực lượng vệ tinh cách mạng Hồi giáo Iran.
Đã công bố báo cáo làm rõ hơn về cuộc tấn công trả đũa.
Báo cáo cho biết, Tehran không sử dụng các tên lửa tinh vi nhất của mình trong chiến dịch True Promise tấn công Israel hôm 14 tháng 4.
Mà chỉ sử dụng vũ khí cũ hơn kết hợp với một số tên lửa nâng cấp để bóc trần tiềm năng phòng không và tên lửa của Israel.
Các đòn tập kích trong đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4 của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Được phát động nhằm đáp trả cuộc tấn công lãnh sự quán Iran ở Damascus ngày 1 tháng 4 của Israel.
Đã đạt được mục tiêu lập bản đồ các tuyến phòng thủ của Israel.
Đồng thời cho thấy Tel Aviv và các đồng minh của họ không thể bảo vệ hoàn toàn các địa điểm quân sự và tình báo.
mà Tehran nhắm tới, dù đã nhận được báo trước 72 giờ.
Theo đó, Iran có thể phần nào đã nắm được khả năng phòng không và tên lửa mạnh nhất của Israel.
Được hỗ trợ bởi Mỹ, Anh, Pháp và Jordan, thông qua việc sử dụng chiến thuật của cả cũ và mới.
Với nhiều đợt tấn công bằng vũ khí ngày càng tinh vi.
Các cuộc tấn công vào đêm 13 tháng 4 đã bắt đầu bằng cách sử dụng UAV Shahed 136.
Bay về phía mục tiêu với tốc độ khoảng 185 km/h, gây ồn ào và dễ bị phát hiện nhờ động cơ cánh quạt đơn giản.
Theo Tasnim, những chiếc Shahed 238 tiên tiến hơn, một biến thể chạy bằng động cơ phản lực của Shahed 136, đã không được sử dụng.
Bác bỏ việc một số phương.
Tiện truyền thông cho rằng những chiếc UAV thế hệ mới này đã được triển khai.
Shahed 238 có tốc độ tối đa được báo cáo ít nhất 500 km trên giờ.
Một số nguồn tin cho biết là 800 km/h và có lớp phủ có thể hấp thụ radar.
Đợt tấn công đầu tiên được thiết kế để đánh lạc hướng các lực lượng Israel và đồng minh.
Buộc họ phải dành nhiều thời gian tìm kiếm và đánh chặn những chiếc Shahed 136 trên bầu trời đêm.
Và giao chiến với chúng thay vì tiến hành một cuộc phản công ngay lập tức vào Iran.
Sau UAV, Iran chuyển sang đợt tấn công thứ hai.
Chứng kiến việc bắn Paveh, một tên lửa hành trình thông minh đất đối đất tầm xa.
Với cánh có thể gập lại và khả năng thay đổi hướng đi và mục tiêu giữa hành trình.
Được bắn từ bệ phóng đặt trên khung gầm xe tải di động.
Những tên lửa dùng động cơ phản lực này có tầm bắn được báo cáo là trên 1.000 km.
Các nguồn khác cho biết là 1.650 km và tốc độ bay trong khoảng từ 700 đến 900 km trên giờ.
Đợt tấn công thứ ba và cuối cùng bắt đầu sau nửa đêm 14 tháng.
4 theo giờ Iran, bao gồm việc bắn tên lửa đạn đạo.
Và chúng đi vào không phận Israel vài phút sau khi phóng.
Phân tích của Tasnim chỉ ra rằng Iran đã không sử dụng con át chủ bài.
Trong việc sử dụng các tên lửa tiên tiến nhất của mình.
Hoặc các tên lửa dòng Fatah siêu thanh mới của họ trong các cuộc tấn công.
Thay vào đó, dựa trên việc xem xét các tên lửa có đủ tầm bắn và đặc tính sức mạnh.
Báo cáo lưu ý rằng Iran có thể chọn các tên lửa.
Emad và Qua để tấn công.
Những tên lửa này có tầm bắn từ 1.000 đến 1.950 km.
Và tất cả ngoại trừ Defu và Kheibar Shekan đều dùng động cơ đẩy sử dụng nhiên liệu lỏng.
Báo cáo của Tasnim còn cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Về các cuộc tấn công bằng tên lửa đạn đạo.
Lưu ý rằng do khoảng cách giữa hai nước.
Quân đội Israel và các đồng minh của họ không thể tấn công tên lửa Iran.
Trong giai đoạn tăng tốc hoặc hành trình của chúng.
Aegis của Mỹ được cho là hệ thống chống tên lửa duy nhất.
Có khả năng tấn công tên lửa Iran bay ngoài bầu khí quyển.
Với điều kiện có đủ dữ liệu radar.
Báo cáo cho biết các hệ thống khác của Mỹ và Israel.
Bao gồm Patriot, THAAD, Arrow 2 và 3, David's Sling và Iron Dome.
Đều không có khả năng để đánh chặn tên lửa ở tầm xa.
Báo cáo cũng xác nhận quan sát của một số nhà phân tích quân sự độc lập trong tuần này.
Rằng tên lửa đạn đạo mà Tehran sử dụng trong các cuộc tấn công.
chứa đầu đạn siêu nhỏ hoặc đầu đạn phân mảnh.
Khiến hệ thống phòng không và tên lửa của Israel và Mỹ.
gặp khó khăn hơn đáng kể trong việc phát hiện và đánh chặn chúng.
Hãng tin này giải thích. Trong các video được công bố,
Những quả đạn như vậy giống như một vật thể đang cháy.
Hoặc một bộ phận của tên lửa bị bắn rơi.
Trong khi loại đạn này sẽ phân tán ra nhiều hướng khác nhau khi bị bắn trúng.
Tiện ích của đầu đạn phân mảnh dường như nhằm mục đích thu hút.
Các đầu đạn tầm nhiệt của tên lửa phòng không.
Hoặc hệ thống trinh sát hồng ngoại trên mặt đất.
Buộc lực lượng phòng thủ phải khai hỏa, dẫn tới cạn kiệt kho tên lửa.
Và cuối cùng là áp đảo lực lượng phòng không.
Hơn nữa, Tasnim cho biết.
Các hiện tượng được quan sát thấy trong những khoảnh khắc quay phim trước khi đầu đạn va chạm.
Bao gồm việc tăng tốc tên lửa và thay đổi hướng khi lao xuống mục tiêu.
Dường như cho thấy việc sử dụng tên lửa đẩy hoặc một số loại phương tiện tăng tốc khác.
Trong phân tích cuối cùng, báo cáo cho biết.
Trong khi Israel sẽ cần nhiều tháng hoặc thậm chí nhiều năm.
Để nâng cấp năng lực của tên lửa phòng thủ của mình.
Thì Iran vẫn chưa dùng con át chủ bài của mình.
Chẳng hạn như tên lửa Khaibar Shekan 2, Fattah 1, Fattah 2 và Khorramshahr 4.
Hơn nữa, Tehran có thể nhanh chóng đổi mới khả năng tấn công của mình.
Bằng cách chỉ tối ưu hóa đầu đạn của tên lửa chứ không phải thiết kế lại chúng.
Tasnim cảnh báo rằng nếu cuộc khủng hoảng leo thang ngay bây giờ.
Iran có thể lặp lại chiến thuật mà họ đã sử dụng tuần trước trên quy mô lớn hơn.
Lần này, bắn một đợt tên lửa cũ đầu tiên để áp đảo hệ thống phòng không của Israel.
Sau đó phóng thẳng những tên lửa tinh vi nhất của họ, khiến đối thủ không thể đánh chặn được.
Iran được cho là sẽ sử dụng các loại vũ khí chưa từng được sử dụng trước đây.
Để bắt đầu đợt tấn công thứ hai chống lại Israel.
Một quan chức Iran đã tiết lộ với Al Jazeera về kế hoạch tấn công Israel lần thứ hai.
Sau cuộc tập kích hôm 13 tháng 4 vừa qua.
Ngay lập tức, cơ quan báo chí này đăng tải lên mạng xã hội X.
Khẩn cấp, một quan chức Iran nói với Al Jazeera.
Chúng tôi sẵn sàng cho phản ứng cấp độ thứ hai thông qua các loại vũ khí.
Chưa từng được sử dụng trước đây trong cuộc xung đột với Israel.
Trong lúc đó, Israel vẫn chưa có động thái đáp trả Iran.
Sáng hôm 16 tháng 4, nội các Israel tiếp tục bàn về phản ứng cuộc tập kích của Iran.
Sau khi cuộc họp đầu tiên chưa thống nhất với phương án đáp trả.
Theo Channel 20 News, Israel muốn tấn công Iran mà không gây ra một cuộc chiến tranh toàn diện.
Trước đó, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin, Bộ.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cũng gợi mở đến khả năng thành lập liên minh quốc tế và liên minh chiến lược.
Nhằm chống lại các mối đe dọa từ Iran.
Tuy nhiên, ngay sau khi cuộc tập kích vào Israel nổ ra.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo với Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Rằng Washington sẽ không tham gia bất kỳ cuộc phản công nào chống lại Iran.
Và cũng không ủng hộ điều này.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng cho biết.
Mỹ đã phối hợp với các đồng minh trong khu vực.
Để tìm cách ngăn chặn leo thang xung đột.
Ông Blinken nói thêm.
Chúng tôi không tìm cách leo thang.
Nhưng sẽ tiếp tục hỗ trợ việc phòng thủ của Israel.
và bảo vệ nhân viên của chúng tôi trong khu vực.
Cũng trong hôm 16 tháng 4.
Nhà phân tích chính trị Syed Mohammed Maradi của Đại học Tehran cũng tuyên bố.
Cuộc tấn công của Iran vào tuần trước đã thành công.
Trong việc do thám sức mạnh quân sự của Israel.
Iran biết những máy bay không người lái UAV sẽ bị bắn hạ.
Nhưng chúng chỉ là mồi nhử.
Khiến Israel và các đồng minh bộc lộ sức mạnh phòng không của họ.
Ông Maradi cũng tiết lộ quân đội Iran đã lên kế hoạch tấn công đợt hai.
Trong lúc Israel vẫn đang lựa chọn phương pháp phản ứng phù hợp.
Nếu Iran thực sự muốn tấn công Israel.
Cuộc tấn công đó sẽ gấp 10 lần cuộc tập kích hôm 13 tháng 4.
Iran có số lượng lớn các căn cứ tên lửa dưới lòng đất.
Và đang chuẩn bị cho giai đoạn tấn công tiếp theo.
Việc Iran tấn công trả đũa Israel.
Sau vụ không kích đại sứ quán Iran tại Damascus.
Syria đang làm dấy lên những lo ngại về xung đột lan rộng ở Trung Đông.
Theo giới quan sát, vụ đánh bom vào khu vực đại sứ quán Iran ở Damascus hôm 1 tháng 4.
Tình nghi do các máy bay chiến đấu của Israel tiến hành.
Là một bước ngoặt kịch tính trong cuộc đối đầu dai dẳng lâu nay giữa hai nước.
Tel Aviv hiện vẫn chưa lên tiếng nhận trách nhiệm.
Nhưng Bộ Quốc phòng Mỹ xác nhận Israel đứng sau vụ tập kích này.
Suốt nhiều thập kỷ qua, cả Tehran và Tel Aviv đã có vô số hoạt động chống lại nhau.
Trong cả thế giới thực và thế giới ảo.
Chúng bao gồm những vụ tấn công mạng, hoạt động hỗ trợ các lực lượng ủy nhiệm.
Nhiều cuộc không kích và bắn giết có chủ đích, gây thiệt hại cho cả đôi bên.
Tuy nhiên, vụ tấn công đại sứ quán ở Damascus đặc biệt nghiêm trọng.
Vì khiến hai vị tướng và năm sĩ quan khác thuộc lực lượng đặc nhiệm Quad.
Trong quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Lực lượng Quds là lực lượng tác chiến độc đáo đã hỗ trợ các nhóm ủy nhiệm của Tehran.
Và các đối tác khu vực bằng tiền bạc, vũ khí và trang thiết bị trong nhiều thập kỷ.
Trong lịch sử của mình, lực lượng Quad chưa bao giờ mất nhiều sĩ quan đến vậy.
Trong một vụ tấn công của đối thủ.
Ngay cả khi vụ tập kích của Mỹ hồi tháng 1 năm 2020 nhằm vào chỉ huy lực lượng Quad lúc đó.
Tướng Qasem Soleimani, cũng không hạ sát các thành viên cấp cao của tổ chức ngoài ông Soleimani.
Hơn nữa, chuẩn tướng Mohammed Zahedi, vị tư lệnh lực lượng Quds vừa thiệt mạng.
Trong vụ tấn công ngày 1 tháng 4.
Đang trực tiếp quản lý các mối quan hệ của quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Với nhóm vũ trang Hezbollah ở Lebanon, chính phủ Syria.
Và các nhóm dân quân người Hồi giáo Shiite ở quốc gia đó.
Phong trào Hồi giáo Hamas và nhóm thánh chiến Hồi giáo Palestine tự xưng ở dải Gaza và bờ Tây.
Ngay sau vụ tấn công đại sứ quán ở Damascus, các quan chức Iran.
Trong đó có lãnh đạo tối cao Ayatollah Khamenei, đã công khai đổ lỗi cho Israel và thề sẽ trả thù.
Ngoại trưởng Iran.
Ami nhấn mạnh, chúng tôi coi hành động gây hấn này đã vi phạm mọi chuẩn mực ngoại giao và điều ước quốc tế.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã hoàn toàn mất cân bằng tinh thần do những thất bại liên tiếp ở Gaza.
Và việc ông ta không đạt được các mục tiêu theo chủ nghĩa phục quốc Do Thái của mình.
Từ quan điểm của Israel, mặc dù không thừa nhận đứng sau vụ việc.
Nhưng phát ngôn viên của lực lượng phòng vệ Israel IDF.
Chuẩn đô đốc Daniel Hagari tuyên bố.
Tòa nhà bị trúng không kích không phải là cơ sở ngoại giao.
Mà là địa điểm các quan chức của lực lượng Quad gặp gỡ các đối tác của họ trong khu vực.
Để thúc đẩy các hoạt động chống lại Israel.
Lý lẽ này của Israel đã không nhận được sự ủng hộ của nhiều nước.
Các hãng thông tấn trích dẫn lời một số quan chức Mỹ giấu tên từng nhận định.
Tehran có thể phát động chiến dịch trả đũa Israel.
Sau khi tháng ăn chay Ramadan của người Hồi giáo kết thúc vào ngày 11 tháng 4.
Tờ Wall Street Journal của Mỹ tối ngày 11 tháng 4 thậm chí đưa tin.
Iran đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công trực tiếp vào miền Nam hoặc miền Bắc Israel.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tới.
Tel Aviv tuyên bố đang trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Và sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 10 tháng 4 đã nhắc lại cam kết sắt đá.
Về việc sẽ bảo vệ Israel trong trường hợp nước này.
Bị Iran cùng các tổ chức vũ trang thân cận tấn công.
Song Washington cũng đồng thời cử phái viên Trung Đông.
Liên lạc với chính phủ các nước trong khu vực.
Như Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Qatar và Iraq.
Để đề nghị họ tác động và hối thúc Iran kiềm chế.